Thưa quý vị, trước thông tin cho rằng Ủy ban nhân dân quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã thực hiện không đúng quy định của pháp luật về cưỡng chế hành chính tại công viên nước Thanh Hà, phường Phú Lương, quận Hà Đông, gây thiệt hại cho doanh nghiệp hàng trăm tỷ đồng.
Vào chiều ngày hôm nay, tại buổi giao ban báo chí Thành ủy Hà Nội, lãnh đạo quận Hà Đông đã có những trao đổi xung quanh vấn đề này.
Tại buổi giao ban báo chí, Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội, một số phóng viên đặt câu hỏi về việc cưỡng chế này có quá vội vã, đúng quy trình quy định của pháp luật hay chưa.
Đặc biệt, tại sao quận Hà Đông không chọn phương án xử lý khác mà lại đập bỏ hết, gây thiệt hại cho doanh nghiệp hàng trăm tỷ đồng?

mười chín hạng mục công trình thuộc dự án công viên nước thanh hà
là các hạng mục công trình vi phạm trật tự xây dựng
Chính vi phạm về trật tự xây dựng, công trình không phép ở đây thì đã thiết lập là 19 hạng mục công trình thuộc cái dự án công viên nước Thanh Hà là các hạng mục công trình vi phạm trật tự xây dựng. Và chính vì vậy là các cái hạng mục phá dỡ.
Mọi năm thời điểm này là khoảng thời gian nước rút đối với học sinh lớp 12 để chuẩn bị cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Thế nhưng năm nay.
Vì dịch bệnh nCoV, các em lại đang phải nghỉ học, cho nên việc ôn tập cũng ít nhiều bị ảnh hưởng.
Để đảm bảo cho kỳ thi sắp tới, các trường học đều đã lên phương án ôn luyện cho các em học sinh.
Sau Tết đã hơn nửa tháng, thế nhưng em Vũ Ngọc Cảnh vẫn chưa thể đến trường do ảnh hưởng của dịch do virus nCoV.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia chỉ còn hơn 4 tháng nữa.
Không thể đến trường như vậy khiến em rất sốt ruột.
Lịch tự học qua YouTube đã được em đưa ra.
Bên cạnh đó.
Ôn tập theo tài liệu hàng ngày thầy cô gửi qua Zalo, Facebook.
Em lo là sau kỳ nghỉ Tết dài ngày ạ thì bọn em là khó có thể bắt kịp.
Sau khi mà đi học lại thì bọn em sợ là không thể bắt kịp cùng cái học trên lớp.
Vì là kiến thức bây giờ bọn em học trên mạng thì cũng sợ là có những nguồn nó không đáng tin cậy vào kiến thức.
Nó cũng bị lỗi hơn, quá cũ so với đề thi đại học.
Trước dịch do virus ncov, đến nay.
Có hơn 50 tỉnh thành phố trên cả nước tiếp tục cho học sinh nghỉ học đến hết ngày 16 tháng 2.
Để các em học sinh không bị lãng quên kiến thức.
Đặc biệt học sinh lớp 12, nhiều trường đã lên bài tập, chương trình học trực tuyến cho các em.
Chúng tôi sẽ lên ý tưởng để thiết kế những bài giảng online.
Chuẩn bị hệ thống bài tập, các đề kiểm tra.
Trong đó thì có chú ý đến cái tính tương tác trên cái hệ thống mạng.
Bởi vì là bây giờ không còn trực tiếp dạy mặt đối mặt với học sinh được nữa.
Cho nên là phải tính đến cả cái yếu tố về tình huống, đặc biệt là tình huống về công nghệ thông tin.
Cho học sinh học và ôn online trực tuyến là một giải pháp.
Tuy nhiên, không phải trường nào cũng áp dụng được hình thức này.
Đặc biệt nhiều trường công lập khi chưa đáp ứng được cơ sở vật chất.
Với cái tuần thứ hai khi mà chính thức mà với tình hình mà học sinh vẫn phải nghỉ học.
Thì nhà trường lại tiếp tục gửi tất cả những cái nhiệm vụ đến cho tất cả các giáo viên.
Và thực sự là các thầy cô giáo cũng đã vào cuộc rất tích cực.
Có những thầy cô giáo cũng báo là làm việc với học sinh thường xuyên hàng ngày.
Nhưng theo mình thì cái hình thức học trực tuyến thì với cái điều kiện học sinh.
Thì không phải là cháu nào cũng có thể đáp ứng được cái học trực tuyến như thế.
Vì do cái điều kiện của kinh tế, điều kiện gia đình.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, thời gian kết thúc năm học là trước ngày 31 tháng 5.
Tuy nhiên, nếu học sinh phải nghỉ học dài vì dịch do virus ncov gây ra.
Năm học có thể sẽ kết thúc muộn hơn.
Vì vậy, các em học sinh có thêm thời gian để ôn tập cho kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Tùy cái tình hình thực tế diễn ra thì bộ cũng có thể có những cái điều chỉnh.
Cái khung thời gian năm học có thể là kết thúc năm học muộn hơn.
và có thể điều chỉnh một vài cái mốc ở trong hai nghìn hai mươi một
Và khi đó thì căn cứ tình hình thực tiễn thì bộ sẽ có cái văn bản để mà hướng dẫn.
Thì ngay kể cả cái việc thi trung học phổ thông quốc gia.
Thì hiện nay trong cái khung thời gian hàng năm của bộ đều không có ấn định cái ngày này.
Mà trong 2071 thì ghi rất rõ là cái việc đó là theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Cũng đưa ra những kịch bản khác trong trường hợp nếu các em học sinh tiếp tục phải nghỉ học.
Thì thời gian thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ tổ chức muộn hơn so với dự kiến.
Dịch ncov diễn biến phức tạp đang gây ảnh hưởng không nhỏ đến nhiều mặt đời sống xã hội.
Thế nhưng hiện nay dịch cúm Ah5N6 trên đàn gia cầm cũng đã xuất hiện tại một số tỉnh thành phố.
Trong đó có Hà Nội, Thanh Hóa và Nghệ An.
Cụ thể tại Hà Nội, một ổ dịch cúm gia cầm đã được phát hiện tại xã Phú Nghĩa, huyện Chương Mỹ.
Tổng số gia cầm phải tiêu hủy là gần 2.400 con.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, ổ dịch cúm gia cầm H5N6 đã được phát hiện vào trưa ngày hôm qua.
Tại xã Tân Khang, huyện Nông Cống, 23.000 con gia cầm đã bị tiêu hủy.
Tại tỉnh Nghệ An, sau khi phát hiện ổ dịch cúm H5N6 ở xã Quỳnh Hồng, huyện Quỳnh Lưu.
Ngành thú y địa phương đã phun tiêu độc khử trùng, đồng thời tiêm vaccine phòng dịch.
Trên toàn bộ đàn gia cầm tại các xã có dịch.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn cũng vừa cho biết đơn vị đã thu giữ 27.000 chiếc khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Cụ thể vào đêm qua, Công an huyện Cao Lộc đã phát hiện một số đối tượng đang vận chuyển hàng hóa lên đồi.
Để đưa sang Trung Quốc. Khi thấy lực lượng chức năng, các đối tượng vứt lại hàng hóa và bỏ chạy.
Kiểm tra hàng hóa bên trong các thùng các tông có 27.000 chiếc khẩu trang không có chủ sở hữu.
Không có hóa đơn chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Lực lượng công an đã tiến hành tạm giữ toàn bộ.
Số khẩu trang nói trên để xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong khi đó tại Hà Nội vào ngày hôm nay, lực lượng cảnh sát kinh tế công an quận Thanh Xuân đã phối hợp.
Với đội quản lý thị trường số 4, Cục Quản lý thị trường thành phố Hà Nội phát hiện và thu giữ hơn 100.000 chiếc khẩu trang không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Tiến hành khám xét nơi tập kết hàng hóa có địa chỉ tại số nhà 90, ngõ 167 phố Tây Sơn, Đống Đa, Hà Nội.
Lực lượng chức năng phát hiện gần 100.000 chiếc khẩu trang không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ số hàng là Đào Hoàng Quân, sinh năm 1988 tại Đống Đa, Hà Nội, khai nhận đã mua gom số khẩu trang trên với giá từ 200.000 đồng đến 300.000 đồng tùy loại.
Sau đó bán ra thị trường với giá 400.000 đồng. Nếu như so với ngày thường, mỗi hộp khẩu trang cùng loại trên chỉ có giá từ 50 đến 60.000 đồng.
Tức là giá mỗi hộp khẩu trang đã bị đẩy lên cao 8 lần so với bình thường.
Tập kết và đầu cơ để đến khi nào mà giá tăng cao thì sẽ bán ra ngoài thị trường.
Theo kiểm tra ban đầu thì có khoảng 10 hãng khẩu trang và 10 loại khẩu trang y tế ở trong kho tập kết của đối tượng.
Với cái trong trường hợp mà đang có dịch bệnh xảy ra như thế này thì cái hành vi này sẽ được xử lý.
Theo cái khoản 1 điều 46 Nghị định 185 về hành vi là mua gom hàng hóa để bán thu lợi bất chính trong khi mà có cái biến động về giá cả và cung cầu hàng hóa khi có dịch bệnh xảy ra.
Thì với cái hành vi này thì hàng hóa sẽ bị tịch thu và xử lý theo quy định pháp luật.
Theo số liệu thống kê, chỉ trong 4 ngày đầu tháng 2, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an đã kiểm tra, đấu tranh, xử lý 26 vụ việc liên quan đến hành vi đầu cơ, nâng giá, buôn bán hàng giả kém chất lượng, nhất là khẩu trang.
Qua đó thu giữ hơn 422.000 khẩu trang y tế các loại và gần 4.000 chai dung dịch rửa tay không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện vụ việc đang được các cơ quan chức năng xử lý theo quy định.
Công an huyện Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi thông tin cho biết, đơn vị vừa làm rõ một nhóm đối tượng xông vào quán chè đánh người.
Cụ thể các đối tượng là Mai Hoàng Nam, Lại Đình Trí, Phạm Tiến Tỉnh, Nguyễn Lương Huy cùng ở xã Phổ Cường, huyện Đức Phổ và Nguyễn Tấn Khải ở xã Phổ Hòa, huyện Đức Phổ.
Do mâu thuẫn tình cảm ghen tuông nên tối qua nhóm đối tượng này đã xông vào quán chè Kim Cúc trên đường Nguyễn Nghiêm, thị trấn Đức Phổ, dùng hung khí tấn công gây thương tích cho hai người ở trong quán.
Một vụ tai nạn giao thông đường thủy nghiêm trọng vừa mới xảy ra trên sông Hậu, đoạn thuộc xã An Thạnh 1, huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng. Hiện tại vẫn còn một người mất tích.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 13 h 30 phút ngày 10 tháng 2, tàu chở cát biển kiểm soát 06169 do ông Trần Vĩnh Xuyên, trú tại huyện Long Phú, tỉnh Sóc Trăng điều khiển, gặp sóng lớn, nước bất ngờ tràn lên tàu, làm tàu bị mất lái, bị lật úp.
Lúc này trên tàu có vợ ông là Nguyễn Ngọc Lành, 32 tuổi, cùng ba người con là Trần Thị Dầu, 12 tuổi, Trần Vĩnh Tuyến, 9 tuổi và Trần Thị Kim Ngân, 5 tuổi.
Lúc hai chồng tôi ở bển đi bắn qua khỏi phao xanh rồi thấy không có sóng, đi mới đi xa hơn nữa qua tới phao đỏ.
Quất lượng sống như đầu tiên là tôi chạy đi bơm nước, vợ tôi chạy.

Dẫn mấy đứa nhỏ ra xuồng.
Đặng cho nó lên xuồng xô ra.
Thì vợ tôi ẵm con tôi.
Nó chạy từ ở trên cabin chạy xuống, chạy ra tôi đang lôi xuồng ở trước.
Mũi xà lan cái lợi hai chồng chưa có chạm tay nhau nữa.
Còn cái hai ba thước nữa.
Vợ tôi chụp té.
Buông xuồng tôi chụp mấy đứa nhỏ với vợ tôi chụp vô.
Nó ộp vô trong hầm hàng luôn. Tôi.
Tôi văng ra ngoài.
Cháu Trần Thị Giàu may mắn được người dân cứu lên tàu và đưa vào bờ.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Sóc Trăng nhanh chóng đến ngay hiện trường tiến hành công tác cứu hộ.
Lực lượng cứu hộ đã rà soát xung quanh tàu, phát hiện bên trong cabin tàu có người nên đã tiến hành lặn vào trong cabin tàu và nhanh chóng tiến hành các biện pháp cứu nạn cứu hộ, đưa chị Lành ra khỏi tàu một cách an toàn.
Bên tổ nhận được lệnh xuất xe thì anh em khẩn trương lên đến hiện trường.
Trong tổ tôi, đồng chí Khang, hai đồng chí tôi, hai đồng chí cùng xuống để thăm dò cái đường tiếp cận nạn nhân.
Xác định là nạn nhân nằm vị trí rõ ràng.
Thì tôi với đồng chí Khang tiến tới gặp nạn nhân.
Thì lần đầu gặp nạn nhân thì nạn nhân cũng hốt hoảng.
động duyên cho nạn nhân
Động viên cho chị an tâm lại.
Đừng có hỗn hoảng loạn trong cái thời điểm đó.
Và tiếp tục tôi hướng dẫn cho chị là cách sử dụng cái bình ống hỏa phụ của trong mà bình lặn.
Đến khoảng 15 h 30 phút ngày 11 tháng 2, lực lượng chức năng tìm thấy thi thể của một bé gái cách hiện trường khoảng 2 km.
Hiện các cơ quan chức năng vẫn đang tích cực phối hợp tổ chức tìm kiếm một bé còn lại đang mất tích trong vụ tai nạn.
Đồng thời tiến hành trục vớt tàu để điều tra, làm rõ nguyên nhân.
Sau 2 ngày làm việc tích cực khẩn trương hoàn thành chương trình đề ra.
Và chiều nay tại nhà Quốc hội, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã bế mạc phiên họp thứ.
42. Phát biểu bế mạc phiên họp, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đề nghị sau phiên họp, Chính phủ, thường trực các ủy ban của Quốc hội, các cơ quan của Quốc hội, các cơ quan tổ chức hữu quan nhanh chóng triển khai các kết luận đối với các nội dung đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến tại phiên họp và khẩn trương tập trung nghiên cứu, tiếp thu ý kiến để chỉnh lý hai dự án luật, gồm dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật tổ chức Quốc hội, cũng như triển khai công
Chuẩn bị, bảo đảm tổ chức tốt năm Chủ tịch IPA 2020.
Chủ tịch Quốc hội yêu cầu cần sớm hoàn thiện các dự thảo nghị quyết về sắp xếp đơn vị hành chính cấp xã, cấp huyện tại 6 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương đợt này để ký ban hành, điều kiện cho các địa phương ổn định tổ chức, tiến hành đại hội Đảng bộ các cấp.

Ngay sau lễ giao nhận quân, Công an tỉnh Quảng Bình sẽ tổ chức huấn luyện, phân bổ về các đơn vị để thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Lãnh đạo các đơn vị địa phương đã tặng hoa chúc mừng và mong muốn các tân binh vững vàng lên đường, nối tiếp sự nghiệp vẻ vang của ông cha, hoàn thành xuất sắc nghĩa vụ thiêng liêng cao cả của tuổi trẻ, tích cực học tập, rèn luyện tốt trong môi trường công an để xứng đáng với niềm tin yêu của Đảng và nhân dân.
Công an đã công bố thư khen của đồng chí Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đối với Công an thành phố Hà Nội khi có thành tích xuất sắc trong việc phối hợp với các đơn vị bạn, nhanh chóng điều tra, bắt giữ đối tượng Triệu Tòn Kiều, sinh năm 1997, trú tại Nậm Tha, Văn Bàn, Lào Cai, trong vụ án giết người, hiếp dâm, cướp tài sản xảy ra trên địa bàn tỉnh Lào Cai trong dịp Tết vừa qua. Thư khen nêu rõ, kết quả này.

Văn Bàn, tỉnh Lào Cai phát hiện một tử thi nữ giới bị vùi lấp trong cát tại ven bờ suối Nậm Tha.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án, Công an tỉnh Lào Cai đã triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, phối hợp với các cục nghiệp vụ Bộ Công an, Công an tỉnh Điện Biên, Công an thành phố Hà Nội khẩn trương truy bắt đối tượng gây án.
Đến 20 h 30 phút ngày 27 tháng 1 năm 2020, lực lượng công an bắt giữ đối tượng gây án là Triệu Toàn Kiều khi đang lẩn trốn tại quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Đây là vụ án giết người đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trong dịp Tết Nguyên đán Canh Tý.
Việc bắt giữ được đối tượng gây án có sự đóng góp công sức của các đơn vị, trong đó có sự tham gia của lực lượng công an thành phố Hà Nội như công an quận Hoàng Mai, công an quận Đống Đa, công an quận Ba Đình, góp phần bảo đảm tình hình an ninh trật tự, củng cố niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước và lực lượng công an nhân dân.
Các đồng chí và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.